Do xã Thừa Đức cũng như nhiều xã khác của huyện Cẩm Mỹ địa bàn rộng, bà con chăn nuôi lại rải rác các khu vực suối, lô cao su, đường xá đi lại rất khó khăn nên việc thu gom lợn tiêu hủy rất khó khăn.

Xử lý nghiêm các vi phạm trong vận chuyển, kinh doanh lợn bệnh và các hành vi tiếp tay gây lây lan dịch bệnh. Thưa quý vị, tối ngày 6 tháng 9 tại làng cổ Lộc Yên, xã Tiên Cảnh, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ đón nhận bằng di tích quốc gia làng cổ Lộc Yên. Đây là làng cổ đầu tiên của tỉnh Quảng Nam và là một trong 4 làng cổ của cả nước được xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Hiện nay làng Lộc Yên có tổng diện tích tự nhiên 279 ha. Tại làng Lộc Yên, nhân dân hiện còn lưu giữ 8 ngôi nhà cổ có niên đại từ 100 đến 150 năm.
Với kiểu thức kết cấu là nhà lá mái và nhà giường cùng kiến trúc độc đáo tinh xảo, các ngôi nhà cổ Lộc Yên luôn được đánh giá là quần thể có giá trị cao về mặt kỹ xảo và mỹ thuật.
Vào những năm 50 của thế kỷ 20, làng Lộc Yên là nơi đặt công binh xưởng QB 150 chế tạo vũ khí, đạn dược, cung cấp cho chiến trường khu 5.
Trong kháng chiến chống Mỹ, nhiều gia đình ở Lộc Yên là cơ sở của cách mạng. Làng Lộc Yên hiện có 12 gia đình là thân nhân liệt sĩ, nhiều người là thương binh và bệnh binh.
Trải qua những biến động thăng trầm của lịch sử, làng Lộc Yên vẫn giữ được bản sắc văn hóa truyền thống của người Việt và ngày càng phát triển.
Trong phần tin tức quốc tế, Thượng viện Anh ngăn chặn Brexit không thỏa thuận.
Bảy nước ký thỏa thuận bảo vệ rừng nhiệt đới Amazon.
thưa quý vị thượng viện anh ngăn chặn brexit không thỏa thuận
Dự luật ngăn chặn Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU không thỏa thuận bằng cách yêu cầu Thủ tướng Boris Johnson phải tìm cách trì hoãn Brexit.
Dự luật buộc Thủ tướng Johnson phải đề nghị EU gia hạn tư cách thành viên của Anh tại Liên minh thêm 3 tháng, tức là đến ngày 31 tháng 1 năm 2020, nếu Anh không thông qua được một thỏa thuận hoặc đồng ý rời khối mà không đạt được thỏa thuận nào vào ngày 19 tháng 10.
Văn kiện dự kiến sẽ được nữ hoàng Elizabeth ký ban hành thành luật.
Vào ngày 9 tháng 9 tới.
Trước đó, Hạ viện Anh cũng đã thông qua dự luật này mà không cần một cuộc bỏ phiếu chính thức ở giai đoạn cuối.
Thủ tướng Boris Johnson nói rằng Anh phải rời EU đúng hạn vào cuối tháng 10.
EU cũng tuyên bố sẽ không đàm phán lại thỏa thuận với Anh.
Bảy nước vùng Amazon vừa ký kết một thỏa thuận để cùng bảo vệ khu rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới bằng cách thiết lập cơ chế ứng phó với thảm họa và giám sát qua vệ tinh.
Hội nghị diễn ra một ngày.
Tại thành phố Leticia, miền nam Colombia, có sự tham dự của lãnh đạo 7 nước vùng Amazon.
Tại lễ ký, Tổng thống Colombia Ivan Duque cho biết hội nghị đã bàn cách tạo cơ chế phối hợp để bảo vệ rừng Amazon.
Các nước nhất trí thiết lập mạng lưới ứng phó thiên tai để có thể hợp tác tốt khi đối mặt với các thảm họa như cháy rừng quy mô lớn.
Các nước cũng đề ra các sáng kiến chống phá rừng, tăng giám sát qua vệ tinh, phát triển các sáng kiến tuyên truyền, tăng vai trò của cộng đồng thổ dân trong phát triển bền vững.
Chia sẻ thông tin về các hoạt động như khai khoáng bất hợp pháp.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo các nước nhất trí sẽ gặp lại nhau tại hội nghị chống biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc diễn ra vào tháng 12.
Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ thông báo đã mất liên lạc với tàu thăm dò chỉ vài giờ trước khi đổ bộ xuống cực nam của mặt trăng.
Chủ tịch Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ, ông Kailasavadivoo Sivan cho biết thiết bị đổ bộ Vikram đã triển khai như dự kiến.
Và đang hoạt động bình thường. Tuy nhiên, hệ thống liên lạc giữa trạm kiểm soát ở trái đất và thiết bị Vikram đã bị mất.
Hiện cơ quan này đang phân tích thông tin dữ liệu.
Ngay sau thông báo, Thủ tướng Narendra Modi đã gửi lời động viên tới các nhà khoa học của nước này.
Ông bày tỏ hy vọng các nhà khoa học có thể tìm được cách nối lại liên lạc giữa trung tâm ở trái đất với thiết bị đổ bộ.
Con tàu vũ trụ Chandrayaan 2 của Ấn Độ đã rời quỹ đạo trái đất sau 23 ngày được phóng.
Dự kiến đến ngày 7 tháng 9, con tàu đổ bộ Vikram mang theo thiết bị sẽ tách khỏi con tàu vũ trụ để hạ cánh xuống khu vực cách cực nam của mặt trăng khoảng 100 km.
Đây là điểm xa nhất của mặt trăng chưa có tàu nào tiếp cận được.
Trong bối cảnh mà căng thẳng thương mại leo thang giữa Mỹ với Trung Quốc và kinh tế toàn cầu đang phát triển chậm lại.
Tháng 8 vừa qua, các doanh nghiệp Mỹ đã tạo ra thêm 130.000 việc làm, thế nhưng vẫn thấp hơn so với dự báo.
Trong báo cáo công bố mới nhất, số việc làm mới được tạo ra trong tháng 8 thấp, càng làm gia tăng những quan ngại rằng sự suy giảm kinh tế toàn cầu có thể gây ra suy thoái kinh tế tại Mỹ sau hơn một thập kỷ tăng trưởng.
Khu vực tư nhân tạo thêm được 96.000 việc làm, trong đó 25.000 việc làm là những hợp đồng thời vụ và ngắn hạn. Tỷ lệ thất nghiệp ở mức 3,7%, trong khi tỷ lệ tham gia lực lượng lao động tăng lên 63.
Mặc dù nền kinh tế của Mỹ trong năm nay đã bổ sung số việc làm với tốc độ chậm hơn so với năm ngoái.
Nhưng vẫn giữ được đà phục hồi.
Trong khi đó, các cường quốc châu Âu và châu Á đang phải đối mặt với sự suy thoái mạnh hơn do phải chịu những tác động từ căng thẳng thương mại gia tăng.
Thưa quý vị, hãng hàng không giá rẻ Ấn Độ Indigo đã mở đường bay thẳng thứ hai từ Ấn Độ tới Việt Nam.
Theo đó, thì tuyến bay Kolkata thành phố Hồ Chí Minh sẽ được khai trương bắt đầu từ ngày 18 tháng 10 năm nay, sau khi đường bay Kolkata Hà Nội khai trương vào ngày 3 tháng 10.
Đại diện của hãng Indigo cho biết hãng đã nhận được phản hồi rất đáng khích lệ về tuyến bay Kolkata Hà Nội và Indigo rất tự tin về triển vọng trong đường bay Kolkata Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện Indigo có nhiều tuyến bay kết nối tới các địa điểm du lịch quan trọng đối với tín đồ đạo Phật.
Với việc ra mắt tuyến bay mới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành thành phố thứ bảy thuộc khu vực Đông Nam Á trong mạng lưới các điểm đến của Indigo.
Quý vị khán giả thân.
quý vị khán giả thân mến chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là hết
Kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.